Đồng thời qua đây cử tri cũng nêu nhiều quan ngại lo lắng về tình hình tham nhũng cũng như thu hồi tài sản vi phạm tham nhũng đạt tỷ lệ còn thấp, vấn đề giá điện tăng cao và những quy định chưa phù hợp đối với từng đối tượng sử dụng điện.
Cử tri yêu cầu nhận được chế độ thai sản khi tham gia bảo hiểm xã hội tự nguyện đối với cán bộ không chuyên trách.
Sau khi lắng nghe, ghi nhận các ý kiến của cử tri đặt ra, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân cũng đã trao đổi, làm rõ một số vấn đề.
Trong đó liên quan đến giá điện, tình hình hàng nhái, hàng giả, thu viện phí, bảo hiểm xã hội.
Chủ tịch Quốc hội sẽ chuyển đến Chính phủ, Bộ Công Thương, Bộ Y tế để kịp thời xử lý.
Trước đó, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân cùng đoàn đại biểu Quốc hội thành phố Cần Thơ đã tham dự lễ khởi công xây dựng đền thờ các vua Hùng tại phường Bình Thủy, quận Bình Thủy, thành phố Cần Thơ.

Khoảng 21 giờ tối ngày 17 tháng 6, nhiều người dân sống gần khu vực núi Quyết, phường Trung Đô, thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An đã phát hiện khói lửa bốc ra từ khu vực gần trên đỉnh núi Quyết. Ngay khi biết tin, lực lượng chức năng đã nỗ lực khống chế đám cháy.
Ngay sau khi nhận được tin báo, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy đã huy động 5 xe cứu hỏa cùng 70 cán bộ chiến sĩ tới hiện trường. Hàng trăm người gồm nhiều lực lượng như công an, quân đội, kiểm lâm cùng người dân đã tham gia chữa cháy.
Do cháy vào ban đêm, khu vực địa hình núi dốc xa nguồn nước nên công tác tiếp cận dập tắt đám cháy gặp nhiều khó khăn.
Sau 2 tiếng đồng hồ nỗ lực dập lửa, đến 23 h ngày 17 tháng 6, đám cháy mới được khống chế. Núi Quyết nằm ở phường Trung Đô, thành phố Vinh, là điểm du lịch của tỉnh Nghệ An. Trên núi chủ yếu là rừng thông và có đền thờ Hoàng đế Quang Trung cùng một số công trình quan trọng khác.
Đợt nắng nóng kéo dài vừa qua đã khiến cho hàng nghìn diện tích lúa hè thu của nhiều huyện trên địa bàn tỉnh Nghệ An như là Hưng Nguyên, Nghi Lộc, Nam Đàn bị thiếu nước nghiêm trọng. Đặc biệt, lúa đang trong giai đoạn chuẩn bị đẻ nhánh nên nhu cầu về nước tưới là rất lớn. Trong thời gian tới, nếu không có đủ nước, nguy cơ hàng nghìn hecta lúa ở Nghệ An chết cháy là rất cao.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại Nghệ An.
Nắng nóng kéo dài hơn một tháng qua khiến cho gia đình bà Phạm Thị Yến ở xã Hưng Tây, huyện Hưng Nguyên, tỉnh Nghệ An thấp thỏm ăn ngủ không yên vì 7 sào lúa của gia đình đang chết héo vì thiếu nước.
Đây cũng là tình trạng chung của hơn 1.200 hecta lúa trên tổng số 4.500 hecta lúa vụ hè thu ở huyện Hưng Nguyên bị ảnh hưởng vì thiếu nước do nắng hạn kéo dài trong gần một tháng qua.
Hiện tại, ở huyện Hưng Nguyên có gần 700 hectare rơi vào tình trạng bất khả kháng.
Trước tới nay là năm nay là hạn nhiều nhất, mà người dân nói chung là làm ăn là vẫn vất vả nhất á.
Mà bởi vì là chỉ trông chờ vô ruộng thôi, mà ruộng thì hạn hán mà mất đường đi thì mất đường khác, tính ra thì có chi mô.
Thứ thì chuột bò đấy, thứ thì hạn hán rồi là nói chung là như này đồng ruộng thì giờ chú rồi thấy rồi thì biết nè.
Nước thì không có nữa, nước bơm dưới chứ giờ là bơm cái bữa quán mà giờ là nước có ba là ở thẳng cái mình ruộng đấy mà chứ mới bắt đầu trắng được cái mình ruộng chứ chết sang được ruộng hồ mất ạ.
Do nắng nóng kéo dài, nguồn nước trên toàn bộ hệ thống kênh Gai, kênh Cầu Mượu, đê kênh thấp, sông Hoàng Cần của huyện Hưng Nguyên đều xuống ở mức cạn kiệt, lượng nước không đủ để phục vụ tưới tiêu.
Nếu như trong thời gian tới không có nước để tưới tiêu thì hơn 1.200 hectare lúa sẽ bị mất trắng.
Giải pháp hiện nay thì huyện đang tập trung là chỉ đạo các xã là huy động mọi nguồn lực để tập trung nạo vét một số cái đoạn kênh mương để sử dụng các cái máy bơm dã chiến để bơm truyền vào.
Để cứu một cái số diện tích mà gần được cái nguồn nước. Còn đồng thời thì cũng chỉ đạo các xã là tận dụng các cái hồ đập, sử dụng máy bơm dầu, máy bơm điện để bơm nước từ các cái hồ gạch để cứu các cái diện tích ở xung quanh các cái ao hồ mà có thể có nguồn nước để tập trung khẩn trương để cứu lúa.
Không chỉ tại huyện Hưng Nguyên, nắng nóng kéo dài trong thời gian qua trên địa bàn tỉnh Nghệ An đã làm cho hàng nghìn diện tích lúa hè thu ở các huyện như Nghi Lộc, Nam Đàn.
Cũng trong tình trạng chết héo do thiếu nước.
Theo thống kê, toàn tỉnh Nghệ An hiện có hơn 2.200 hectare lúa một tháng tuổi đang thiếu nước.
Nếu nắng nóng khô hạn kéo dài, số diện tích này có nguy cơ mất trắng.
Hiện 1/3 tổng số hồ đập lớn trên địa bàn tỉnh Nghệ An, mực nước đã xuống dưới 50% dung tích, trong khi vụ hè thu vừa mới gieo cấy.
Do đó, trong thời gian tới, các đơn vị phục vụ nước cần phải nỗ lực đưa ra những giải pháp chống hạn kịp thời và cần có những hướng đi mới ở những vùng thường xuyên bị thiếu nước.
Hiện tại, hơn 1.000 hecta gieo cấy vụ hè thu tại Quảng Bình đang bị ảnh hưởng nặng nề do khô hạn.
Mặc dù địa phương đã có các biện pháp cung cấp nước tưới tiêu, tuy nhiên nhiều hồ đập đã cạn nước.
Vì thế, nếu không có mưa trong khoảng 10 ngày tới thì nguy cơ mất trắng những diện tích sản xuất nông nghiệp là rất cao.
Huyện Quảng Trạch là một trong những địa phương chịu ảnh hưởng nặng của tình trạng hạn hán tại Quảng Bình.
Theo kế hoạch vụ hè thu là 3.400 hectare.
Tuy nhiên, các địa phương chỉ gieo trồng được 2/3 diện tích.
Tuyến kênh Kênh Kịa dài hơn 15 km, có nhiệm vụ tiêu lũ và tích nước phục vụ gieo cấy hè thu trong huyện đã cạn khô, không thể cứu hạn cho đồng ruộng.
Từ đầu năm đến nay, mưa ít và nắng nóng lên đến 40 độ kéo dài, khiến người dân ở các địa phương căng mình chống chọi hạn hán.
Mực nước đã xuống mức thấp nhất, không thể phục vụ công tác tưới tiêu. Là triển khai các cái lắp đặt các cái trạm bơm dã chiến để tận dụng các cái nguồn.
Từ đầu vụ hè thu đến nay, Công ty Quản lý Khai thác Công trình Thủy lợi Quảng Bình đã triển khai việc chống hạn khẩn trương và gấp rút cho các diện tích lúa có nguy cơ bị hạn hán.
Tại các huyện phía Bắc của tỉnh Quảng Bình, công ty đã triển khai 7 cụm bơm với 12 máy bơm để đưa nước ở các hói, giao nhỏ vào hệ thống kênh chính dẫn về ruộng để phục vụ tưới tiêu cho ruộng đồng.
Trước tình hình hạn hán xảy ra trên diện rộng ở Quảng Bình, Quảng Bình cho biết đang xin kinh phí hỗ trợ chống hạn từ Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn nhằm cứu hạn khẩn cấp cho nông dân.
Chiều ngày 17 tháng 6, Cục Quản lý Thị trường tỉnh Bình Phước đã tiến hành lập biên bản, tổ chức tiêu hủy 330 lít dầu ăn bẩn đã qua sử dụng, không rõ nguồn gốc xuất xứ, đồng thời tiến hành lập biên bản xử phạt theo quy định của pháp luật.
Trước đó, Cục Quản lý Thị trường Bình Phước đã phát hiện một xe máy có dấu hiệu vận chuyển hàng hóa không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Tại thời điểm kiểm tra, chủ phương tiện không xuất trình được hóa đơn, chứng từ liên quan tới nguồn gốc hàng hóa trên xe.
Theo chủ xe này, số dầu ăn bẩn đã qua sử dụng được mua từ các quán ăn trên địa bàn huyện Lộc Ninh, tỉnh Bình Phước, sau đó đem về Bình Dương bán lại để kiếm lời.
Thưa quý vị và các bạn, thời gian qua, mạng lưới cấp nước sạch nông thôn, nhất là tại các địa bàn vùng sâu, vùng xa, vùng có điều kiện kinh tế xã hội khó khăn và đặc biệt khó khăn ở Tuyên Quang đã được nhà nước đặc biệt quan tâm, đầu tư và xây dựng.
Tuy nhiên, việc khảo sát vị trí xây dựng không có nguồn nước phù hợp, cách quản lý vận hành yếu kém đã khiến cho một số công trình nước sạch không phát huy được hiệu quả, gây lãng phí lớn.
Công trình cấp nước sinh hoạt tập trung thôn 10 Minh Tiến, xã Minh Hương, huyện Hàm Yên do Ủy ban Nhân dân huyện Hàm Yên, Tuyên Quang làm chủ đầu tư với tổng số vốn hơn 1,3 tỷ đồng, được khởi công xây dựng vào cuối năm 2016.
Theo thiết kế, khi hoàn thành công trình sẽ cung cấp nước sạch cho 87 hộ dân thôn 7 và thôn 10 Minh Tiến. Năm
Công trình hoàn thành, nhưng niềm vui có nước sạch của người dân chỉ kéo dài được hơn một tháng bởi công trình này thường xuyên không có nước.
Sau nhiều lần sửa chữa, từ cuối năm hai nghìn mười.
Công trình đã ngừng hoạt động. Trước thì nhà nước nó đầu tư được một cái để cho đồng bào nó dùng, nhưng mà chỉ dùng được một tháng là hết nước, không có rồi.
Sống ngay gần công trình nước sạch tiền tỷ, nhưng người dân vẫn phải dẫn nước từ khe suối về để sinh hoạt.
Một số gia đình có điều kiện hơn thì đào giếng khơi để lấy nước.

nguyên nhân là công trình nước sạch tiền tỷ
nguyên nhân là do ngay từ khâu khảo sát chữ lượng nguồn nước đã không được tính toán kỹ
Nên sau một thời gian ngắn khai thác và sử dụng, nguồn nước bị suy giảm, thiếu hụt làm công trình ngừng hoạt động.
Vị trí nguồn nước lại nằm ngay bên dưới đồi cam của một số hộ dân khiến nguồn nước không bảo đảm chất lượng.
Ngoài ra, công tác quản lý vận hành sau đầu tư còn yếu kém, chưa được quan tâm.
Nước sạch thì đấy là cái nguồn đấy là có cái khe ra, khe tự nước tự nhiên nó ra thôi.
Nhưng bây giờ thì dân ở trên thì nó cũng trồng cây xong lại trồng hoa màu ấy, cũng ảnh hưởng phun thuốc các thứ cũng ảnh hưởng đến nguồn nước nhiều.
Lúc đoạn mưa lũ ấy, nó chảy xuống ấy, thì sẽ ảnh hưởng đến cái nguồn nước mỏ của mình ra.
Đấy thì cái nguồn nước đấy là chắc chắn là không không thể đảm bảo vệ sinh cho dân sử dụng được.
Nó sẽ ảnh hưởng về lâu dài.
Do công tác quản lý, bảo trì và việc điều tiết nước không được tốt.
Chính vì vậy là dẫn đến hiện nay là một số đường ống đã hư hỏng.
Hiện nay chủ yếu là các cái hộ đầu nguồn sử dụng, còn các cái hộ cuối nguồn, cuối các nhánh đã không sử dụng được.
Không có kinh phí duy tu thường xuyên dẫn tới là các công trình càng để lâu ngày càng xuống cấp, dẫn tới là họ không sử dụng không hiệu quả.
Công trình nước sạch nông thôn là hạ tầng quan trọng góp phần cải thiện đời sống.
Nâng cao sức khỏe người dân, bảo đảm an sinh xã hội.
Để bảo đảm nguồn nước sạch cho người dân và góp phần thực hiện chính sách an sinh xã hội.
Ủy ban nhân dân huyện Hàm Yên cần kiểm tra, rà soát, đánh giá thực trạng từng công trình dự án.
Để có giải pháp huy động các nguồn lực sửa chữa, nâng cấp các công trình xuống cấp, hư hỏng.
Bảo đảm cho người dân có đủ nước sạch để sử dụng.
Trong phần tin quốc tế, động đất kép ở Trung Quốc, ít nhất 130 người thương vong.
Mỹ công bố bằng chứng tội Iran tấn công tàu chở dầu trên vịnh Oman. Giới chức.

Hiện các nỗ lực cứu hộ cứu nạn đang được tiến hành khẩn trương.
Lực lượng chức năng đã đưa được một số người sống sót ra khỏi các đống đổ nát.
Người dân đăng tải trên mạng internet nhiều bức ảnh và video trên mạng Weibo cho thấy.
Những ngôi nhà bị sập hoàn toàn, các vết nứt cũng xuất hiện ở một số đường cao tốc.
Cơ quan khảo sát địa chất Mỹ cảnh báo khả năng thiệt hại trên diện rộng ở tỉnh Tứ Xuyên.
Lầu Năm Góc vừa công bố một loạt những bức ảnh mới về vụ tấn công tàu chở dầu ở Vịnh Oman.
Khẳng định đây tiếp tục là bằng chứng chứng minh Iran là thủ phạm thực hiện vụ việc này.
Một trong những bức ảnh được Lầu Năm Góc miêu tả là phần sót lại của thiết bị gắn nam châm.
Được cho là của một quả mìn chưa phát nổ.
Những hình ảnh khác cho thấy vị trí quả mìn được gắn trên thân tàu phát nổ của Nhật Bản.
Và có khoảng 10 người được cho là các binh sĩ thuộc lực lượng vệ binh cách mạng Hồi giáo Iran.
Đang tiếp cận chiếc tàu chở dầu.
Những bức ảnh màu mới tương tự với hình ảnh xuất hiện trong video đen trắng.
mà quân đội mỹ công bố
Mỹ công bố cách đây vài ngày.
Ngày 17 tháng 6, Mỹ quyết định tăng cường thêm 1.000 quân tới khu vực Trung Đông.
Quyền Bộ trưởng Quốc phòng Mỹ Patrick Shanahan khẳng định.
Việc triển khai quân chỉ nhằm mục đích phòng thủ trước những mối đe dọa trên biển, trên không và trên bộ.
Ông Shanahan cho rằng các động thái của Iran đang đe dọa đến lợi ích và các lực lượng của Mỹ trong khu vực.
Trước đó, Ngoại trưởng Mỹ Mike Pompeo cho biết Washington không loại trừ giải pháp quân sự đối với Tehran.
Và đã điều tàu khu.
Trục đến vùng vịnh. Hôm qua, Tổng thư ký Liên đoàn Ả Rập cảnh báo những nỗ lực giải quyết cuộc xung đột giữa Israel và Palestine.
Sẽ trở nên vô ích nếu một nhà nước Palestine không được thành lập trên tất cả những vùng lãnh thổ.
Bị Israel chiếm đóng trong cuộc chiến tranh Trung Đông năm một nghìn chín trăm.
Trong thông báo, Tổng thư ký Liên đoàn Ả Rập Al Ahmed Abouet tuyên bố.
Bất kỳ đề xuất nào mà người Palestine hoặc Ả Rập bác bỏ đều không thể chấp nhận.
Ông cho biết điều được phía Ả Rập chấp nhận đó là giải pháp thành lập một nhà nước Palestine.
theo các đường biên giới được phân định, với Jerusalem là thủ đô.
Những bình luận của ông Abougheid được cho là nói đến kế hoạch hòa bình Trung Đông của Tổng thống Mỹ.
Donald Trump mà Mỹ đã xây dựng trong hơn 2 năm qua. Kế hoạch gồm hai phần là kinh tế và chính trị.
Tuy nhiên, Palestine đã phản đối kế hoạch trên, cho rằng lập trường của Washington đã thiên vị Israel.
Liên quan tới tình hình trên bán đảo Triều Tiên.
Ngoại trưởng Nga Sergei Lavrov đã nhấn mạnh giải pháp chính trị hòa bình là cách thức khả thi duy.
Nhất để đạt được tiến triển nhằm giải quyết các vấn đề tồn tại trong khu vực. Tuyên bố được Ngoại.
Trưởng Nga đưa ra sau cuộc gặp hội đàm với người đồng cấp Hàn Quốc Kang Kyung Hwa tại Moscow.
Ngoại trưởng Nga Lavrov bày tỏ tin tưởng sự phát triển của các dự án ba bên Nga, Hàn Quốc.
Triều Tiên sẽ đóng góp tích cực trong mục tiêu giải quyết cuộc khủng hoảng trên bán đảo Triều Tiên.
Ngoại trưởng Nga cho biết.
Cùng với Ngoại trưởng Hàn Quốc thảo luận triển vọng hợp tác ba bên với sự tham gia của phía Triều.
Tiên liên quan đến dự án đường sắt xuyên quốc gia, xây dựng đường ống khí đốt và đường dây tải điện.
Các dự án này hiện vẫn chỉ trên giấy tờ, song phía Nga chắc chắn sẽ hiện thực hóa.
Bởi kế hoạch này có thể tạo điều kiện để đạt tiến triển trong việc giải quyết các vấn đề trên bán.
Đảo Triều Tiên. Bên cạnh đó, Ngoại trưởng Nga cho biết cùng với người đồng cấp Hàn Quốc đồng quan điểm rằng.
Đàm phán giữa các bên tham gia giải quyết vấn đề Triều Tiên cần được tiếp tục.
Cũng trong ngày hôm qua, các bộ trưởng ngoại giao và quốc phòng của các quốc gia thành viên Liên minh.
Châu Âu EU đã thảo luận về chiến lược toàn cầu của khối và thông qua các quyết định tăng cường chủ.
Nghĩa đa phương dựa trên pháp luật quốc tế. Hội đồng Liên minh châu Âu cho rằng lợi ích của.
Eu nằm trong hệ thống đa phương dựa trên các quy định và luật pháp quốc tế, bảo vệ các giá trị chung của.
Thế giới. Theo EU, tăng cường hệ thống đa phương sẽ tập trung vào ba hướng hành động, gồm bảo đảm việc.
Tuân thủ các tiêu chuẩn và thỏa thuận quốc tế, mở rộng sự tham gia của chủ nghĩa đa phương và.
Các thực tiễn quốc tế mới. Cải cách chủ nghĩa đa phương gồm cải cách các tổ chức đa phương theo.
Hướng phù hợp với mục đích mà các tổ chức này hướng tới. Chiến lược toàn cầu của EU đã được.
Thông qua cách đây 3 năm và hiện nay là thời điểm để liên minh này đánh giá và điều chỉnh cho phù hợp.
Với tình hình mới. Quý vị và các bạn thân mến.
Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình thời sự của truyền hình nhân dân. Cảm.
Ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.